Mỹ đã công bố gói viện trợ quân sự trị giá là 2,1 tỷ đô la Mỹ dành cho Ukraine nhằm củng cố năng lực phòng không cho Kiev trong dài hạn.
Gói viện trợ này sẽ giúp Ukraine mua các tổ hợp tên lửa Hawks và hai tổ hợp phòng thủ tên lửa Patriot.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Mỹ nêu rõ khoản viện trợ này được cung cấp theo sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine, USAID.
Gói viện trợ này dự kiến sẽ được giải ngân trong nhiều tháng và nhiều năm tới để đảm bảo nhu cầu an ninh trong tương lai của Ukraine.
Tính từ tháng 2 năm 2022 tới nay, Mỹ đã chi hàng chục tỷ đô la Mỹ viện trợ vũ khí cho Ukraine.
Nước này đã cung cấp một số loại vũ khí tiên tiến cho Kiev, trong đó có xe tăng Abrams và hệ thống phòng không Patriot.
Quỹ USAID cho phép chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden mua vũ khí từ ngành công nghiệp này, chứ không rút từ các kho vũ khí của Mỹ.
Thay vì cung cấp cho Ukraine những vũ khí mà nước này hiện đang cần, các gói của USAID sẽ tạo ra nguồn cung trung hạn và dài hạn cho Ukraine.